Hiệu quả nghị quyết số 209 của Hội đồng Nhân dân tỉnh về việc ban hành một số chính sách khuyến khích phát triển nông nghiệp hàng hóa. Điều này đã góp phần thúc đẩy phát triển sản xuất và nâng cao đời sống cho người dân. Khi bắt tay xây dựng nông thôn mới, huyện Yên Minh đã xác định vấn đề cốt lõi để xây dựng nông thôn mới là phát triển sản xuất, nâng cao đời sống của người dân. Bởi một khi thu nhập của người dân tăng lên, người dân sẽ có.

cây táo là tôi đã thu về được ước lượng về kinh tế tôi đã thu nhập được hơn hai trăm linh triệu
Như chương trình 135, nghị quyết 30A hay nghị quyết 209 của Hội đồng Nhân dân tỉnh để xây dựng, thực hiện nhiều mô hình phát triển kinh tế, góp phần tăng thu nhập cho người dân. Để phát triển kinh tế xã hội địa phương ấy, thì đối với xã thì chúng tôi lãnh chỉ đạo bằng các nghị quyết của Đảng và Hội đồng nhân dân xã và triển khai tổ chức thực hiện là Ủy ban xã đã triển khai tổ chức.

Nghị quyết 209 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Giang. Số vốn được vay, anh và gia đình đã mở rộng quy mô chuồng trại, phát triển mô hình sản xuất theo hướng VAC. Điều này góp phần giúp mô hình sản xuất của gia đình anh được phát triển theo hướng bền vững, đem lại thu nhập ổn định và nâng cao đời sống của gia đình. Chương trình mà xây dựng nông thôn mới này thì gia đình tôi cũng rất là may mắn có được vay cái chương trình nông thôn mới là được hỗ trợ gia đình tôi xây dựng cái chuồng trại này để làm cái chương trình nông thôn mới này thì được vay 45 triệu. Còn đây là mô hình sản xuất của gia đình chị.

Nghị quyết 209 của Hội đồng Nhân dân tỉnh về khuyến khích phát triển sản xuất đã được các cấp chính quyền địa phương áp dụng và đem lại hiệu quả thiết thực.